Ubnd tp Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ tuyên dương khen thưởng cho 5.612 em học giỏi cấp quốc tế, quốc gia và thành phố.
Năm học 2017-2018. Trong đó, số học sinh giỏi năm nay đã tăng hơn 112 em so với năm học trước.
Năm học 2017-2018, học sinh thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục gặt hái những thành tích xuất sắc trong các kỳ thi học sinh giỏi quốc tế.
Quốc gia và có số lượng học sinh giỏi đứng đầu trong cả nước.
Trong đó có 14 em đạt học sinh giỏi cấp quốc tế, 167 em đạt học sinh giỏi cấp quốc gia, 5.241 em đạt danh hiệu học sinh giỏi cấp thành phố.
Tiêu biểu như các cuộc thi tin học Olympic châu Á, cuộc thi Robotacon quốc tế, cuộc thi khoa học ứng dụng quốc tế.
Có nhiều em đạt giải cao. Các em là những bông hoa rực rỡ sắc màu và đang tỏa sắc trong vườn hoa của ngành giáo dục và đào tạo thành phố.
Em nghĩ em sẽ phấn đấu để có thể.
Tham gia nhiều cuộc thi hơn để trau dồi kinh nghiệm cho mình nhiều hơn.
Hứa sẽ cố gắng hơn nữa để đạt được giải cao hơn nữa cho Việt Nam cũng như cho trường cũng như là thành phố.
Trong tương lai em sẽ có nguyện vọng sẽ trở thành một kỹ sư robot cũng như là phát triển ngành robot của Việt Nam phát triển ở quốc tế như là Nhật Bản cũng như là Mỹ.
Phát biểu tại buổi lễ, lãnh đạo thành phố mong muốn các em không được thỏa mãn với những thành tích đã đạt được.
Phấn đấu học tập để trở thành những công dân tốt, có ý thức yêu đất nước, lòng tự hào dân tộc, để đóng góp công sức và trí tuệ của mình vào công cuộc.
Đồng thời, lãnh đạo thành phố cũng gửi lời cảm ơn đến các bậc phụ huynh đã chăm lo ươm mầm những tài năng trẻ.
Ghi nhận và tri ân đội ngũ thầy cô giáo, những người đã ngày đêm âm thầm đóng góp công sức, trí tuệ để bồi dưỡng những nhân tài cho thành phố và đất nước.